chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thực hiện rà soát toàn bộ vị trí các cột trong lưới điện truyền tải có nguy cơ ảnh hưởng trong mùa mưa bão năm nay.
Để kịp thời có biện pháp xử lý các tình huống xảy ra nhằm đảm bảo vận hành an toàn hệ thống truyền tải điện, phục vụ sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Các tỉnh miền Trung vừa phải chống lại cơn lũ lịch sử gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người và của.
Mọi hoạt động thường ngày của người dân, bao gồm cả việc học của học sinh, bị đình trệ.
Cho đến nay thì một số trường tại các tỉnh miền Trung.
Học sinh vẫn chưa thể trở lại trường.
Và đáng lưu ý là một số nơi học sinh đã nghỉ quá quỹ thời gian mà Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố từ đầu năm, đó là 2 tuần.
Học bù là phương án mà các địa phương vùng lũ đang thực hiện.
Tuy nhiên, về lâu dài thì có lẽ Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tính đến phương án phù hợp với những vùng đặc thù chịu nhiều thiên tai.
Trường Trung học cơ sở Liên Thủy, Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Ngay sau khi nước rút, các hoạt động dọn dẹp vệ sinh, lau chùi bàn ghế.
Phòng học, cào đầy bùn, sửa chữa và sắp xếp các thiết bị vật dụng tại trường được khẩn trương thực hiện.
Tuy nhiên, hầu hết số bàn ghế học sinh, các đồ điện tử, tài liệu, hồ sơ của nhiều trường chìm trong nước lũ giờ đều bị bong tróc hư hỏng.
Điều này sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới việc học sinh quay trở lại trường.
Trước mắt thì Sở Giáo dục rất cần cái sự hỗ trợ của các đơn vị, các mạnh thường quân để khắc giúp và các nhà trường.
Các phòng giáo dục khắc phục cái hậu.
Theo thống kê sơ bộ của Bộ Giáo dục và Đào tạo, có một số trường học ở một số địa phương như Quảng Nam.
Đến nay, học sinh chưa thể đến trường.
Tại Thừa Thiên Huế, có một số trường đã nghỉ quá 24 ngày, tức là đã quá khung thời gian đầu năm học mà Bộ Giáo dục đưa ra đầu năm học là 2 tuần dự phòng. Cái khung thời gian như thế với cái hướng dẫn tinh giản.
Các nhà trường căn cứ vào đó để xây dựng cái kế hoạch giáo dục sao cho phù hợp với cái việc thực tế của mình.
Bên cạnh đó thì Bộ cũng đã ban hành cái điều lệ mới theo cái thông tư 32 và trong đó thì cũng đã quy định rất rõ ở điều 19.
Đó là cái kế hoạch giáo dục của nhà trường có thể được thực hiện ở trong và ngoài lớp học, ở trong và ngoài khuôn viên nhà trường.
Bởi vậy cho nên đối với các cái nội dung bài học mà có cái nội dung kiến thức, cái hình thức phù hợp.
Thì các nhà trường xây dựng kế hoạch là làm sao đấy để mà có thể tổ chức được cho học sinh những cái nội dung ở ngoài nhà trường một cách phù hợp.
Có thể nói khi quay trở lại trường học, bên cạnh việc phải khắc phục khó khăn.
Thì các trường phải tính đến phương án học bù cho kịp chương trình.
Tuy nhiên, các trường phải làm như thế nào để vẫn kịp chương trình nhưng không gây áp lực học tập cho học sinh?
Căn cứ vào cái việc này thì các nhà trường hoàn toàn có thể điều chỉnh kế hoạch được cái việc dạy bù phù hợp thôi.
Chẳng hạn như trước đây mình định là cái kiến thức, cái nội dung chương trình mà hoàn thành trong học kỳ 1 chẳng hạn.
Đến cái nội dung này thì bây giờ với cái bối cảnh như vậy thì đừng đừng đừng bắt các em phải hoàn thành cái nội dung kiến thức đấy hoàn toàn trong kỳ 1 nữa.
Và một số các nội dung kiến thức trước đây định ở học kỳ 1 thì bây giờ mình chuyển qua học kỳ 2.
Và như vậy thì chúng ta giãn đều cái thời gian ra.
Là lúc đó thì bản thân các nhà trường ấy, tổ chức cho các em học tập và bù đắp các cái kiến thức một cách phù hợp chứ không gây áp lực.
Bởi vì nếu mà dồn ép quá thì nó cũng không có hiệu quả.
Quỹ thời gian dự phòng 2 tuần theo khung chương trình mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra phù hợp với điều kiện bình thường.
Tuy nhiên, đất nước ta kéo dài, tình hình thời tiết khắc nghiệt, mỗi vùng miền mỗi khác.
Đặc biệt là tại miền Trung, nơi đã và đang gánh chịu nhiều thiên tai.
Rõ ràng đã đến lúc Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nghiên cứu và xây dựng kịch bản lên khung chương trình phù hợp cho học sinh vùng lũ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào 20 h 20 phút tối ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bắt giữ Phạm Văn Sĩ, trú tại Lạc Thủy, Hòa Bình, đối tượng trước đó đã lợi dụng trưa vắng.
Dùng vật giống súng xông vào một chi nhánh của một ngân hàng ở huyện Lạc Sơn, Hòa Bình, cướp tiền ở quầy giao dịch.
Sự việc diễn ra vào khoảng 11 h 30 phút ngày 29 tháng 10.
Một người đàn ông khoảng 30 đến 40 tuổi đi xe máy đội mũ bảo hiểm đỏ, mặc áo mưa xanh đi vào quầy giao dịch.
Chi nhánh lúc này không có người giao dịch, chỉ có hai nhân viên đang kiểm kê hóa đơn.
Người này đặt túi xuống bàn, chĩa vật giống súng vào nhân viên và yêu cầu bỏ tiền vào túi.
Hai nhân viên sau đó kiếm cớ lẻn vào kho.
Sau đó chốt cửa lại và không ra ngoài.
Nghi phạm lấy hết tiền ở quầy giao dịch rồi lên xe tẩu thoát theo hướng về trung tâm huyện Lạc Sơn.
Nhận được thông tin đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Cục Cảnh sát hình sự đã phối hợp với Công an Hòa Bình bắt giữ đối tượng tại ngõ 109 phố Phủ Doãn, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hiện lực lượng công an đang đấu tranh làm rõ vụ việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với đối tượng Nguyễn Quang Hùng, 28 tuổi.
Trú tại xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, mặc dù cả hai đã có gia đình, nhưng khoảng tháng 10 năm 2019, Hùng và chị Nguyễn Thị Thu Hường, chú cùng xã, nảy sinh tình cảm với nhau.
ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười chín hùng điều khiển xe máy của chị hùng
Điều khiển xe máy của chị Hường rồi cùng nhau về tròi dãy cà phê nhà Hùng.
Tại đây giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Bị chị Hường tát, Hùng đã dùng một sợi dây xiết cổ chị Hường.
Khi phát hiện chị Hường đã chết, Hùng lấy một sợi dây chuyền, hai nhẫn vàng, một điện thoại di động, 1.700.000 đồng của chị Hường rồi đi về.
Đến sáng ngày hôm sau, Hùng quay lại kéo thi thể chị Hường giấu trong bồn cây cà phê để nhằm tạo hiện trường giả đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2020 thì Hùng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 2 tháng 11 tại khu vực tổ 4 ở ấp Bình Khánh, xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Trong lúc lái máy xúc để cải tạo đất thì người dân đã phát hiện một khẩu súng cùng hàng trăm viên đạn và 26 quả đạn M79.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Văn Dầu ở thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đang điều khiển máy xúc để đào cải tạo đất thì phát hiện xúc phải những kim loại như M79.
Anh Giàu đã trình báo chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, thành đội Long Xuyên đã cử lực lượng công binh xuống hiện trường phối hợp với lực lượng công an thành phố Long Xuyên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện có một khẩu súng ngắn cốt 45, 3 hộp tiếp đạn và 12 viên đạn cốt, 7 hộp tiếp đạn và 216 viên đạn cabin.
hai mươi sáu quả đạn m
M79, trong đó có 10 quả còn nguyên vẹn, còn lại đã bị oxy hóa.
Tất cả số súng đạn trên được lực lượng công binh đưa về nơi an toàn chờ tiêu hủy.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và chương trình sẽ được tiếp tục với tiểu mục điểm báo cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang.
Xin mời chị Thu Trang.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Viu Anh.
Vâng thưa quý vị, báo Tuổi Trẻ Online có đăng tải bài viết.
Có nhan đề Nỗi lo sạt lở đất nhìn từ thảm cảnh Trà Leng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc chỉ trong vòng 16 ngày.
Tại nhiều huyện miền núi dọc dài đất miền Trung đã liên tiếp xảy ra 7 vụ sạt lở, hơn 120 người thương vong.
Đây là chuỗi thảm họa thiên tai trút lên người dân miền Trung.
Nam Trà My, Quảng Nam đã để lại nỗi đau quá lớn.
Tác giả bài viết cho rằng với người dân vùng cao ở các tỉnh miền Trung.
Thì cần có một cuộc điều tra trên diện rộng để xác định những vùng nguy hiểm.
Có biện pháp cảnh báo.
Tai biến địa chất, kiên quyết di rời dân đến vùng an toàn nhưng không quá xa thôn bản cũ.
Đặc biệt cần phải đánh giá tác động tích cực của các thủy điện nhỏ.
Thủy điện không nằm trong quy hoạch về phá vỡ cân bằng hệ sinh thái khu vực.
Có như thế đồng bào sống ở vùng cao mới an tâm sinh sống.
Bớt đi nỗi lo sạt lở như trà leng trong bối cảnh thiên tai ngày càng diễn biến khó lường.
Vâng, 1.730 hồ đập xuống cấp, nguy cơ mất an ninh nguồn nước và an toàn hồ đập.
Đây là nhan đề được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong bối cảnh biến đổi khí hậu cực đoan như hiện nay.
Lũ lụt xảy ra thường xuyên với cường độ cao, tình trạng không ổn định của địa chất.
Hiện tượng đứt gãy dẫn tới động đất ở một số vùng cùng với 1.730 hồ đập thủy lợi bị xuống cấp.
Trong đó có 1.200 cần phải sửa chữa và 200 hồ hư hỏng nặng cần sửa chữa khẩn cấp.
Vấn đề an toàn hồ đập trở nên vô cùng cấp bách, cần được đặc biệt quan tâm chú trọng.
Bởi ảnh hưởng lớn đến an ninh nguồn nước, an toàn cho sản xuất và đời sống.
Còn trên báo Kinh tế Đô thị trong ngày hôm nay có đăng tải bài viết có nhan đề.
Đầu tư bất động sản công nghiệp đừng để thua trên sân nhà.
Từ đầu năm đến nay, khi hầu hết các phân khúc đều chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19.
Phân khúc bất động sản khu công nghiệp lại nổi lên là điểm sáng của thị trường.
Do tác động của chiến tranh thương mại dẫn đến sự chuyển dịch công trường sản xuất của nhiều doanh nghiệp.
Trong đó Việt Nam là điểm đến đầy hấp dẫn.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhận định doanh nghiệp kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp của Việt Nam.
Đang phải đương đầu với một thử thách lớn, đó là sự cạnh tranh mạnh mẽ của nhà đầu tư bất động sản khu công nghiệp nước ngoài.
Nhiều nhà máy đã dịch chuyển khỏi Trung Quốc, nhưng nhà đầu tư Trung Quốc cũng đã có mặt ở nhiều nước.
Để kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp.
Doanh nghiệp Việt Nam cần phải hết sức lưu ý vấn đề này để nắm lấy lợi thế, đừng để thua trên chính sân nhà. Và tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong Sáng Phương Nam. Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang. Mỹ Khôi xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Mở đầu là một số cập nhật.
Xã hội, Phòng quản lý khai thác hạ tầng giao thông đường bộ, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đang nhanh chóng tháo dỡ trạm thu phí.
Chân cầu Bình Triệu 1 và 2 tại quận Thủ Đức để giảm thiểu ùn tắc tại khu vực này.
Hai trạm thu phí này đã bỏ hoang 5 năm nay, chiếm phần lớn diện tích để khiến khu vực ùn tắc vào giờ cao điểm.
Đặc biệt do nằm ở hướng độ dốc cầu, nhiều phương tiện thắng gấp dễ gây tai nạn.
Trạm thu phí trước đây theo hình thức BOT, thiết kế cho 4 làn ô tô mỗi chiều.
và giải phân cách bê tông ngang phần đường xe máy trên quốc lộ 13.
Tuy nhiên mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố dừng trước thời hạn dự án BOT này.
Để chuyển qua xây dựng từ vốn ngân sách.
Phòng quản lý khai thác hạ tầng giao thông đường bộ, Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đã bắt đầu tháo dỡ từ ngày 28 tháng 10, dự kiến hết tuần này sẽ hoàn thành.
Tổng chi phí tháo dỡ khoảng 100 triệu đồng từ nguồn vốn duy tu hàng năm.
Trong ngày 2 tháng 11, Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm đã có buổi làm việc.
Với ca sĩ Phương Thanh liên quan đến phát ngôn nhạy cảm về phát từ thiện tại Quảng Ngãi.
Theo Sở Thông tin Truyền thông, Phương Thanh đang có nguyện vọng trở lại Quảng Ngãi.
Để gặp cơ quan chức năng tỉnh làm rõ nội dung gây tranh cãi.
Trong ngày 29 tháng 10, trên trang cá nhân Facebook, ca sĩ Phương Thanh kể về một sự việc.
Trong chuyến đi thiện nguyện ở Quảng Ngãi.
Nguyên văn ca sĩ này viết: "Đi từ thiện một làng.
Bị cô lập ở miền núi tỉnh Quảng Ngãi, nhiều người dân trên bờ chỉ bị ảnh hưởng nhẹ.
Không nằm trong vùng lũ cũng canh me đồn.
Đoàn Thủy Tiên tới cho tiền kìa 10 triệu, Toàn Canh Me 10 triệu.
Không bị lũ lụt lắm cũng canh me tiền.
phương thanh còn nhận định những đối tượng mình nhắc đến
Có lòng tham vô tình trỗi dậy giữa lúc khó khăn.
Do đó trong sáng ngày 2 tháng 11, Sở Thông tin Truyền thông tp hcm.
Có văn bản mời ca sĩ lên làm việc để tìm hiểu căn nguyên.
Phương Thanh chia sẻ toàn bộ câu chuyện và cho biết đang sắp xếp.
Trở lại Quảng Ngãi, khu vực được nhắc đến trong câu chuyện.
Hiện Phương Thanh chưa có động thái phản hồi trước yêu cầu xin lỗi.
Người dân Quảng Ngãi mà đa phần bình luận trong bài viết thể hiện.
Tin tức giao thông đáng chú ý, thưa quý vị và các bạn.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ đạo tới các bộ, tỉnh, thành phố.
Yêu cầu triển khai nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cao điểm Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Ngay trong những ngày đầu tháng 10 năm 2020 lại tiếp tục xảy ra.
Một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do người điều khiển.
Phương tiện uống rượu bia gây ra để khắc phục ngay các tồn tại.
Của 9 tháng đầu năm và thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông quý 4 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia kiểm tra, đôn đốc các bộ ngành.
Địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm kế hoạch năm an toàn giao thông quốc gia.
2020.
Phát động phong trào thi đua đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục xây dựng, hoàn thiện hệ thống văn bản.
Quy phạm pháp luật, đề án chính sách đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Với Bộ Công an, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tập trung xây dựng.
Và hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trọng tâm là dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Để chính Quốc hội khóa 14 cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông duy trì thực hiện tuần tra.
Kiểm soát, xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các đô thị trực thuộc trung ương.
Cần tăng cường thực hiện 5 nhóm giải pháp trước mắt để khắc phục ùn tắc giao thông.
Phân luồng từ xa, tạo dòng giao thông tránh các khu vực, các đoạn tuyến.
Có điểm có mật độ giao thông lớn trong giờ cao điểm.
Mùa mưa, nhất là sau bão lụt, cây cối um tùm, môi trường ẩm thấp.
Không đảm bảo vệ sinh là điều kiện thuận lợi cho các loại muỗi sinh sôi gây bệnh.
Trong đó có sốt xuất huyết.
Vì vậy mà trong thời gian qua, tình hình sốt xuất huyết tại Đà Nẵng.
Đã và đang có chiều hướng gia tăng, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát trong cộng đồng.
Xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang liên tục ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết.
Trong cộng đồng, tập trung tại thôn Lệ Sơn Nam, nhất là từ thời điểm đầu tháng 8 đến nay.
Toàn xã đã có gần 100 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong khi toàn huyện Hòa Vang chỉ ghi nhận hơn 200 trường hợp.
Trong khu vực này thì đang có dịch sốt xuất huyết, một số ca xung quanh nhà.
Nên chi là bản thân và cũng như gia đình rất là lo lắng.
Tất cả những người dân ở đây cũng rất là lo lắng cho cái bệnh dịch này.
Và mọi người cũng luôn dọn vệ sinh sạch sẽ, úp hết các chợ.
Có lan quen để cho mà bảo vệ môi trường, chống muỗi phát sinh để mà gây bệnh. Hiện nay là đường gió bão cho nên cuối cùng cây cối lá chứa.
Đạn đầy, có ọc nước này khác, cho nên việc sinh muỗi là cái rất lớn. Vì thế cho nên là mang y tế của huyện, của xã quan tâm để coi như cùng với là nhân dân để diệt được những sốt xuất huyết để cho dân được phong khổ mong bệnh.
Theo các chuyên gia y tế, cứ đến mùa đông xuân, nhất là sau mưa lũ.
Các bệnh truyền nhiễm phát triển rất mạnh, trong đó có sốt xuất huyết.
Hiện tượng ao tù, nước đọng tạo điều kiện để muỗi sinh nở nên gây bệnh bùng phát.
Do đó, người dân cần có ý thức dọn dẹp vệ sinh nhà ở, môi trường xung quanh.
Đảm bảo phương châm không có muỗi thì không.
Trong trường hợp mà người dân có các biểu hiện liên quan đến các triệu chứng của sốt xuất huyết.
Ví dụ như là sốt cao liên tục trong vòng từ 3 ngày, 4 ngày, mệt mỏi, nhức mỏi người.
Hoặc là có cái biểu hiện như là xuất huyết ở chân răng, vân vân.
Thì chúng ta phải ngay lập tức đến các cái bệnh viện, đến nơi y tế để chúng ta có thể khám.
Để có thể chẩn đoán được sốt xuất huyết hoặc là loại trừ được sốt xuất huyết.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng.
Từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã có gần 1.600 ca mắc sốt xuất huyết.
Tuy giảm so với cùng kỳ năm 2019 nhưng lại tăng mạnh so với những tháng đầu năm nay.
Nhất là từ tháng 8, tháng 9 trở lại đây.
Trong đó các địa phương có số ca mắc cao gồm quận Thanh Khê, Hải Châu, Sơn Trà, Liên Chiểu và Hòa Vang.
Người dân cần nâng cao ý thức trong việc phòng bệnh.
Khi mà hàng trăm hàng ngàn đồng bào đang kêu cứu.
Thì những mệnh lệnh từ trái tim người dân làng biển ở Quảng Bình.
Đã vận chuyển hàng chục ghe thuyền đánh cá từ các vùng biển bất chấp nguy hiểm.
Đêm tối để cùng với các lực lượng chức năng vượt lũ dữ để cứu sống đồng bào.
Và hãy cùng chúng tôi gặp những ân nhân.
Những người hùng làng biển đã cứu hàng trăm người dân vùng lũ Quảng Bình.
Trong phóng sự ngắn ngay sau đây.
Hàng trăm lời kêu cứu của bà con vùng rốn lũ Lệ Thủy, Quảng Bình.
Tràn ngập mạng xã hội.
Bởi chỉ trong phút chốc, hàng ngàn mái nhà chìm trong biển nước.
Và tiếng kêu cứu được truyền tay nhau bởi những sinh mệnh đang bị đe dọa.
Bởi dòng nước lũ trong đêm tối.
Cùng thời điểm, hơn 50 chiếc thuyền của ngư dân hai xã Ngư Thủy.
và Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình đã vượt lũ dữ.
Tiếp cận địa bàn ngập sâu, kịp thời đưa hàng trăm người dân đến nơi an toàn.
Đây là tiền lệ chưa bao giờ có, bởi tàu thuyền là tài sản quan trọng.
Là công cụ để ngư dân mưu sinh hàng ngày. Anh em của Ngư Thủy Bắc là tự nguyện.
Đẩy thuyền vào đó, tự nguyện đẩy thuyền vào để cứu bà con thôi. Đó là bởi vì họ lên mạng là họ kêu cứu rất nhiều. Như anh em tôi là tập trung đoàn kết để là đưa thuyền đưa bô vô để cứu cứu ngư dân trong nợ. Kêu gọi thôi, cái đoàn nữa là kêu gọi thôi, là kêu gọi là có người hỗ trợ lẫn nhau, xã mình là cứu họ thôi. Mà mình biết là dân mình đi biển là mình biết lội được, là mình cũng phải biết được cách cách bốn năm nói với bốn anh em là thôi cứ mình cứ giúp họ thôi, lặn lội giúp họ. Là còn là không suy nghĩ chỉ đến cái đoàn đoàn này, có nghĩa là tính mạng của mình cũng giống như tính mạng của họ rồi thôi. Không chỉ ngư dân Lệ Thủy mà nhiều ngư dân.
Dân biển ở các huyện Quảng Ninh, Bố Trạch và thị xã Ba Đồn đều hạ thuyền tìm đến những địa chỉ cần ứng cứu.
Kinh nghiệm đi biển lâu năm, họ hiểu được con nước.
Và biết cách xử trí trong những trường hợp khẩn cấp.
Khi nước lũ xuống dần, họ lại tham gia tiếp tế lương thực.
Thực phẩm, nước uống cho bà con.
Đến nay có gần một nửa thuyền cứu hộ của bà con ngư dân bị hư hỏng.
Bữa ăn vội trên dòng nước lũ mà ấm áp tình người.
5 ngày liền, những người con trai kẻ biển vẫn đầm mình trong nước lũ.
Họ quên ăn, quên ngủ, làm việc hết công sức.
Cứ nơi nào cần là họ đến.
Ở ngoài biển là khô khan chứ trong đây họ ngập lụt nữa và tôi phải chạy cả đêm như răng ngang vô kiểu họ này kiểu có người kiểu người có đồ thức ăn có thức ăn đó. Dân nhân biển nên tụi chị mà nấu những đun cơm này để đem đến cho những người dân nơi vùng hẻo lánh, người vùng lũ lụt để ăn. Nếu mà có dân ngư thì tụi chị sẽ không bao giờ làm được những việc như vậy. Đó là thực sự nhờ họ dân mới được sống được nó là cũng chính nhờ là dân của biển, tàu ghe và phụ nữ của họ là đi vào để mà lo là lắng, phụ nữ là nấu cơm nè, còn người thanh niên là trai tráng là đi ghe thuyền qua cứu những người sống sót, kể cả những người chết họ cũng vẫn vớt xác lên. Người làng biển bao giờ cũng thế, đoàn kết, sẵn sàng.
Giúp nhau.
nhớ họ dân mới được sống được nó là người chỉ nhớ là dân của biển

Họ kiên cường, dũng cảm, bất chấp nguy hiểm, tất cả vì hai chữ đồng bào. Tiểu mục.
Đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng.
Tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào.